Một đợt mưa lớn đang trút xuống nhiều ở địa phương ở Trung Quốc, khiến hàng loạt tỉnh thành phải phát đi cảnh báo mưa lớn màu đỏ, mức cảnh báo cao nhất ở nước này.
Bộ Thủy lợi và Cục Khí tượng Trung Quốc cũng đã phải nâng cảnh báo lũ quét lên mức cao nhất lần đầu tiên trong năm.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng Trung Quốc, từ 14 h ngày 20 tháng 6 đến 14 h ngày 21 tháng 6, một đợt mưa lớn sẽ tấn công hàng loạt các tỉnh thành nước này từ Bắc tới Nam.
Trong đó riêng các tỉnh phía Nam như Giang Tây, Quảng Tây và Quảng Đông có nơi mưa rất to với lượng mưa lên đến 100 đến 180 mm.
Trong khi đó, số liệu thống kê của Bộ Thủy lợi Trung Quốc cho thấy 75 con sông ở hàng loạt các tỉnh phía nam nước này đã có mực nước lũ vượt mức báo động, với mức cao nhất lên tới 1,19 mét.
Lưu vực sông Châu Giang tiếp tục có lũ lớn cục bộ.
Bộ Quản lý Khẩn cấp Trung Quốc cũng phải cử các nhóm công tác và chuyên gia đến Giang Tây, Phúc Kiến, Quảng Đông và Quảng Tây.
Để hỗ trợ và chỉ đạo phòng chống lũ lụt. Gần 220.000 người đã phải di rời vì mưa lũ ở tỉnh Phúc Kiến.